Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu Đảng bộ Cơ quan Tổng cục Chính trị lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, chủ nhiệm Tổng cục Chính trị cùng các đại biểu đại diện cho gần 3.000 đảng viên trong toàn Đảng bộ, cơ quan Tổng cục Chính trị.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã biểu dương, ghi nhận những cố gắng và chúc mừng những thành tích mà Đảng bộ và toàn cơ quan Tổng cục Chính trị đã đạt được nhiệm kỳ vừa qua.
Tại đại hội lần này, yêu cầu mỗi đại biểu cần đề cao trách nhiệm, phát huy dân chủ để lựa chọn, giới thiệu, bầu ra những đồng chí thực sự tiêu biểu về phẩm chất, năng lực.
Phù hợp với cơ cấu vào Ban Chấp hành Đảng bộ và đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11.